Cũng như nhiều địa phương trên cả nước, ngập lụt trong mùa mưa bão ảnh hưởng rất lớn đến đời sống của người dân thành phố Hạ Long.
Vì vậy, nhiều giải pháp quyết liệt đã được thành phố triển khai nhằm giải quyết dứt điểm tình trạng này.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Dự báo trong năm nay, tình hình bão lũ tiếp tục có nhiều diễn biến phức tạp.
Lượng mưa vượt trung bình nhiều năm, nhất là vào các tháng cao điểm mùa mưa, có xu hướng tăng từ 5 đến 10% so với các năm trước.